Trong lúc đang hành nghề trên vùng biển tỉnh Thừa Thiên Huế thì bất ngờ tàu QNA 2176 TS do ông Gia Trường thường trú tại Phước Mỹ, Sơn Trà, Đà Nẵng.
Làm thuyền trưởng bị phá nước do tác động của rông lốc. Trên tàu lúc này đang có 7 thuyền viên đang gặp nạn.
Nhận được tin báo, Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam khu vực miền Trung đã lập tức triển khai phương án ứng cứu.
Đến dạng sáng nay, tàu SR 274 đã tiếp cận được tàu QNA 2176 TS.
Lực lượng tìm kiếm cứu nạn hàng hải đã triển khai các biện pháp nghiệp vụ và kịp thời ứng cứu 7 thuyền viên gặp nạn trước khi tàu QNA 217 TS chìm hoàn toàn.
Các thuyền viên gặp nạn trong tình trạng kiệt sức sau nhiều giờ nỗ lực chống chọi dưới thời tiết xấu.
Bảy thuyền viên đã được đội ngũ y tế chăm sóc sức khỏe tích cực trên hành trình về đất liền.
Sau nhiều giờ liên tục triển khai phương án ứng cứu, 7 thuyền viên gặp nạn đã về đến Đà Nẵng.
Sức khỏe và tâm lý đã bình phục ổn định sau khi được đưa về bờ an toàn.